Thực hiện chương trình Nâng bước em đến trường được Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phát động.
Ngày 18 tháng 7, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu đã tổ chức lễ trao tặng học bổng.
Nâng bước em đến trường cho 48 em nhỏ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn biên giới biển, đảo.
Và trao thưởng cho các em đã đạt kết quả cao trong các kỳ thi năm học 2015.
Tại buổi lễ, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã trao học bổng cho 48 em học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn vượt khó học giỏi trên địa bàn các xã biên giới biển đảo của tỉnh.
Kinh phí hỗ trợ cho các em là 4,5 triệu đồng một em một năm của năm học 2019-2020 với tổng số tiền là 216 triệu đồng.
Đồng thời trao 383 phần quà cho các em học sinh, sinh viên là con em cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đạt danh hiệu học sinh giỏi, đạt giải trong các kỳ thi năm học 2018 2019 với tổng số tiền là 143 triệu đồng.